Trên thế giới, tình hình dịch bệnh có những chuyển biến xấu.
Tới nay, toàn cầu ghi nhận tổng cộng hơn 31,76 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó có 974.559 ca tử vong.
Đáng chú ý, dịch bệnh tiếp tục có diễn biến phức tạp tại châu Âu.
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã yêu cầu áp đặt trở lại các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Khi mà số ca nhiễm COVID-19 tại nước này vẫn tiếp tục tăng cao.
Khu vực Đông Bắc Á như Trung Quốc, Hàn Quốc ghi nhận diễn biến tích cực trong tình hình dịch bệnh.
Hàn Quốc ghi nhận ngày thứ ba liên tiếp số ca nhiễm mới dưới 100 người.
Trong khi Philippines ghi nhận ngày có mức tăng số bệnh nhân COVID-19 thấp nhất trong 2 tuần qua với 1.635 ca.
Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo số ca mắc COVID-19 đang tăng nhanh trên toàn thế giới.
Số ca nhiễm mới được ghi nhận trong một tuần đã lên mức cao kỷ lục.
Với gần 2 triệu ca, trong khi số trường hợp tử vong mới đang có xu hướng giảm dần.
WHO cho biết gần như tất cả các khu vực trên thế giới.
Ghi nhận số ca nhiễm mới tăng lên trong tuần trước, mặc dù số ca tử vong có dấu hiệu giảm xuống khoảng 10%.